Hà Tĩnh luôn là một trong những điểm nóng về tội phạm ma túy.
Hàng tấn ma túy đã bị bắt giữ trong vòng 5 năm qua. Các đối tượng sử dụng các cái shipper, những cái người mà muốn có việc nhẹ lương cao, sử dụng hoàn toàn trên không gian mạng và sử dụng cái nguồn tiền lớn, cho nên là nhiều đối tượng là tham gia vào cái đường dây vận chuyển mà không hề biết cái đối tượng người thuê và cái mặt hàng mình.
Để đối phó với cơ quan chức năng, bọn chúng liên tục thay đổi phương thức hoạt động và dùng thủ đoạn tinh vi che giấu.
Hà Tĩnh có một cái đặc thù, tức là cái tuyến đường 8, quốc lộ 8 ấy.
Thì nó chạy thẳng, tức là đi sang Lào là tuyến đường ngắn nhất đi các tỉnh Đông Bắc Thái Lan và các tỉnh Bắc Lào.
Các tỉnh Bắc Lào, đặc biệt là khu Tam Giác Vàng thì con đường từ Việt Nam đi sang là gần nhất.
Mà tuyến biên giới Hà Tĩnh thì nó cái địa hình hiểm trở rất.
Khó khăn cho cái việc là tổ chức tuần tra và phát hiện bắt giữ.
Vào cuối năm 2022, người dân xã Kim Hoa, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đi rừng phát hiện có một nhóm người lạ mặt mang theo vũ khí xuất hiện ở trong rừng gần khu vực biên giới huyện Vũ Quang.
Trong số đó có một người tên là Tiệp ở xã Kim Hoa.
Thấy có nhiều khả nghi, người dân đã báo với công an về dấu hiệu bất thường của nhóm người này.
Thông thường ấy, là tổ công tác chúng tôi là mỗi địa bàn là hai đồng chí.
Quá trình dân vận cùng ăn cùng ở với dân.
Thì được người dân báo tin là.

Đối tượng lạ mặt thường xuyên đến khu vực bìa rừng.
Và cái khu vực đấy là khu vực điểm nóng mà nghi vấn là thường xuyên xảy ra cái việc là giao dịch ma túy đấy.
Thì qua quá trình đó thì sau khi mà người dân đã thông báo tin cho chúng tôi ấy,
Thì có chụp lại được cái hình ảnh của đối tượng và các cái biển xe, biển số xe của đối tượng đã đi.
Thì sau khi đấy thì chúng tôi là tập trung nghiên cứu về đối tượng này.
Xác minh được đối tượng này.
Ở một địa bàn khác đến.
Và đối tượng này là một đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn đó.
Là đối tượng này bản thân là nghiện ma túy.
Tuy không có nghề nghiệp ổn định.
Nhưng mà lại có tiền tiêu xài rất nhiều.
Và thường xuyên có mối quan hệ với các đối tượng nghiện.
Và các đối tượng mua bán ma túy trong và ngoài địa bàn.
Chúng tôi vừa nghiên cứu đối tượng, vừa nghiên cứu địa hình đặc điểm của cái nơi đối tượng đến.
Và phát hiện ra ở cái địa hình này có một con đường.
Tuy là đường dân sinh.
Nhưng mà có nhiều dấu vết đặc điểm là khác thường.
Thứ nhất, thứ hai nữa là đây theo như của người dân địa phương cung cấp thông tin.
Thì những cái cung đường này là dẫn thẳng sang đến biên giới Việt Lào.
Và tuy là đường đi rất khó khăn nhưng mà đã từng thấy người đi rừng nhưng mà không phải người Việt Nam.
Nghi vấn là người Lào thôi.
Nó đã từng thấy xuất hiện ở khu vực này rồi.
Triển khai công tác nắm tình hình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Bộ đội Biên phòng và Hải quan tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện một đường dây vận chuyển ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ.
Các đối tượng người địa phương móc nối với đối tượng bên Lào.
Phương thức hoạt động của bọn chúng không cố định và rất bí mật.
Yêu cầu đặt ra là phải bóc gỡ toàn bộ đường dây này từ đối tượng bán, đối tượng trung gian đến đối tượng mua hàng.
Đối với tội phạm ma túy không phải đơn giản.
Chúng hết sức tinh vi cho nên chúng ta.
Phải kiên trì bám đối tượng và bám địa bàn, bám cơ sở.
Cho nên bằng các cái biện pháp công tác nghiệp vụ thì chúng tôi đã rà soát và kiên trì gặp từng người dân một.
Và có cái sự phối hợp với đặc biệt là những người ở trong rừng hỗ trợ chúng tôi rất là nhiều.
Và nếu mà chúng tôi không sàng lọc từng thông tin và xác định cái nhu cầu của chúng ta phải đánh cả cả khúc.
Không đánh khúc giữa, không đánh đối tượng vận chuyển mà phải tìm được đối tượng là mua bán.
Cho nên là chúng tôi khi mà đối tượng sử dụng những cái người đi làm trầm.
Mà chuyên đi săn bắt, rồi là những người trồng keo ở trong rừng, vận chuyển và tham gia cất giấu ma túy.
Thì chúng tôi cũng hết sức kiên trì và phải kiên trì hơn đối tượng.
Và phải xác định là trong cuộc chiến này là chúng ta không được phép nóng vội.
Cho nên là ban giám đốc cũng cử trinh sát xuống cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Và am hiểu hơn đối tượng thì từ đó chúng ta kiên trì như vậy.
Thì chúng ta mới bắt được các cái đối tượng trong cả đường dây.
Đối tượng nghi vấn trung gian vận chuyển được xác định.
Là Nguyễn Khắc Tiệp, sinh năm 1996, trú tại thôn Châu Lâm, xã Kim Hoa, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi xác định đối tượng nghi vấn là đối tượng Tiệp, sinh năm 96 ở xã Sơn Bình, Hương Sơn.
Thì chúng tôi là xác minh cái quy luật hoạt động của đối tượng.
Và nắm được các cái mối quan hệ, rồi là sử dụng đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ khác.
Thì để mà theo.
Sát được mọi cái di biến động của đối tượng.
Và cử trinh sát chịu khó để mà bám sát và nắm tất cả các cái quy luật đi lại của đối tượng.
Từ thông tin thu thập được, cơ quan điều tra xác định Tiệp không trực tiếp giao dịch với đối tượng người Lào.
Mà thông qua một người ẩn danh chỉ đạo.
Khi đối tượng người Lào cắt rừng mang ma túy vào khu vực rừng Vũ Quang.
Thì người này chỉ đạo Tiệp qua điện thoại đi nhận hàng và vận chuyển giao lại cho một đối tượng thứ tư.
Đưa vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Sau khi đã xác định rõ phương thức hoạt động của đường dây này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh quyết định tung lưới bắt cá.
Trong các cái kế hoạch bắt bắt giữ thì là chúng tôi đã là chủ động là báo cáo với ban giám đốc và được sự đồng ý.